Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, nắng nóng ở Bắc Bộ vẫn đang trong giai đoạn đỉnh điểm.
Và sẽ còn tiếp tục kéo dài trong ngày mai 22 tháng 6.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ hôm nay và ngày mai vẫn ở ngưỡng cao là 27 ba 39 độ.
Riêng một số nơi bao gồm cả thủ đô Hà Nội thì nắng nóng đặc biệt gay gắt lên tới trên mức 40 độ.
Vì thế người dân cần tiếp tục hạn chế ra đường trong khoảng thời gian trưa và chiều.
Theo dự báo của các chuyên gia, từ khoảng đêm mai khi vùng áp thấp nóng từ phía Tây yếu đi.
Và nhiều khả năng sẽ xuất hiện một rãnh áp thấp gây mưa rào và rông rải rác.
Đồng thời giúp cho nền nhiệt độ giảm nhanh, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Cục bộ sẽ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc mạnh.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Vẫn tiếp tục duy trì nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao nhất phổ biến là 36 ba 39 độ.
Người dân tại đây thì cần hạn chế các hoạt động ngoài trời vào khoảng thời gian này.
Đồng thời chủ động bổ sung vitamin và nước để đảm bảo sức khỏe.
Và cũng từ đêm ngày 22 tháng 6, khi chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Những cơn mưa giúp cho nền nhiệt giảm nhanh nhưng cũng có thể tiềm ẩn các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như tố lốc hay là gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Ở Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, nắng nóng gay gắt.
Vẫn sẽ tiếp tục duy trì trong ngày mai và ngày kia.
Với nền nhiệt độ giao động ở mức là 27 ba mươi chín độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn vượt ngưỡng 40 độ.
Người dân tại đây cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra cháy nổ và cháy rừng bị đẩy lên cao.
Sang tới ngày 24 tháng 6, do cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên phần phía bắc khu vực sẽ có mưa rông, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc mạnh cùng với mưa rông quay lại thì nền nhiệt tại đây sẽ giảm đi đôi chút.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 2 ngày tới.
Sẽ có nắng nóng gây gắt với mức nhiệt cao nhất giao động ở mức là 35 ba mươi tám độ.
Còn chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Từ chiều tối ngày 23, khi chịu ảnh hưởng của giải mây rông từ phía Bắc.
Số điểm có nắng nóng gây gắt sẽ thu hẹp lại và nhiệt độ sẽ dịu đi khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam với cường độ trung bình.
Nên về chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Ban ngày thì khu vực này sẽ có nắng gián đoạn với nhiệt độ ngày đêm ở mức là 21 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây sẽ có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Trong cơn rông thì cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày khu vực sẽ có nắng yếu với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 31 đến 34 độ.